Khai thác tràn lan, xe quá khổ quá tải hoành hành nhưng thiếu sự quản lý chặt chẽ của các cơ quan chức năng.
Địa bàn tỉnh Lạng Sơn hiện có khoảng 46 mỏ đá vôi đã được cấp phép khai thác.
Trong đó riêng huyện Hữu Lũng đã có đến 25 mỏ.
Tuy nhiên, theo những tài liệu chúng tôi thu thập được.
Thì đa số các mỏ đá hiện đang khai thác đều được cấp phép khi chưa đủ cơ sở pháp lý.
Cụ thể, quyết định số 152 năm 2008 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt quy hoạch thăm dò, khai thác và sử dụng khoáng sản làm vật liệu xây dựng ở Việt Nam đến năm 2020 có nêu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có trách nhiệm tổ chức lập và trình Hội đồng Nhân dân cung cấp.
Thông qua quy hoạch thăm dò, khai thác, chế biến và sử dụng khoáng sản làm nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng thông thường.
Thuộc thẩm quyền cấp phép.
Đồng thời, Luật khoáng sản năm 2010 quy định về điều kiện cấp giấy phép khai thác khoáng sản.
Là dự án đầu tư khai thác khoáng sản phải phù hợp với quy hoạch.
Còn đây là bản quy hoạch thăm dò, khai thác và sử dụng khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường đến năm 2030.
Được phê duyệt kèm theo quyết định số 37 ngày 30 tháng 8 năm 2016 của Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Như vậy, những mỏ đá được cấp phép từ thời điểm tháng 9 năm 2016 mới bảo đảm đúng luật.
Thế nhưng trên thực tế, trong số 25 mỏ đá của huyện Hữu Lũng.
Thì có đến 23 điểm mỏ được Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn cấp phép.
Trước khi bản quy hoạch thăm dò và khai thác được phê duyệt.
Việc làm này là trái quy định.
Và có thể phát sinh những bất cập.
Bởi quy hoạch được lập sau khi đã cấp phép ồ ạt từ trước. Còn cái quy hoạch là việc một chuyện mà trong quá trình thực hiện cũng xảy ra một số cái bất cập. Đấy. Thì rồi huyện cũng đề xuất là những cái mỏ đá mà gần những các tuyến đường ấy, quốc lộ ấy, nó ảnh hưởng Có nghĩa là nó không.
Môi trường cũng đề xuất là đưa ra khỏi giai đoạn hoặc là giai đoạn sau là không cho vào nữa để đảm bảo đấy và khôi phục lại cái môi trường. Trong báo cáo rà soát, đánh giá quy hoạch gần đây.
Ủy ban nhân dân huyện Hữu Lũng cũng thừa nhận rằng.
Việc cấp phép nhiều điểm mỏ gần nhau.
Đã dẫn đến sự cộng hưởng về rung chấn nổ mìn và khói bụi.
Trong quá trình hoạt động sản xuất.
Tác động tiêu cực đến cảnh quan và môi trường.
Việc cấp phép tràn lan còn khiến công tác quản lý của cơ quan nhà nước.
Thiếu chặt chẽ, dẫn đến phát sinh sai phạm trong hoạt động khai thác.
Đặc biệt là việc kiểm soát sản lượng khoáng sản khai thác thực tế. Cái khối lượng khai thác ấy, thì hàng năm thì những cơ sở chế biến khoáng sản này thì phải làm cái báo cáo.

Tỉnh cũng có. Theo quy định, tất cả tổ chức cá nhân khai thác khoáng sản.
Phải lắp đặt trạm cân tại vị trí đưa khoáng sản nguyên khai.
Ra khỏi khu vực khai thác.
Lắp đặt camera giám sát để lưu trữ thông tin, số liệu liên quan.
Thế nhưng, việc cho xe qua cân hay không lại là chuyện khác.
Ví như cách làm tại mỏ đá Ao Si của công ty trách nhiệm hữu.
Hạn Hoàng Khánh.
Anh cứ hô cho con xe kia nó chạy qua đây em xem cân nó có nhảy không.
Em bấm cái xong em ly thôi.
Không.
Không cho qua.
bây giờ nó đá về đâu khi đưa đi nó đã vào đâu
Đâu cái đứa kia nó đã vào đâu, nó toàn mua bo nào dân mà. Ờ. Dân nó toàn mua bo thôi mà. À.

Tưởng cái này quy định thì trước khi ra khỏi đưa đá ra khỏi khu vực khai thác.
Thì thường là phải qua cân chứ nhỉ?
Có cân để ví dụ mà các cơ quan chức năng họ À, có chứ, nhiều lúc như ai điện trước hợp đồng cân là cân, nó giả sau cân, còn những ai bình thường bán thẳng là không ít khi cân. Đấy, nó theo hai trường hợp. Cá biệt, có điểm mỏ được cấp phép từ năm 2015.
Nhưng đến nay vẫn chưa lắp đặt trạm cân.
nó trả sau cân còn những ai bình thường bán thẳng là không ít chút cân
Đếm khối lượng hàng hóa ra sao? Không cân.
Xe, đồng nghĩa không có số liệu lưu trữ. Việc thất thoát tài nguyên và ngân sách là khó tránh khỏi.
nhưng đến nay vẫn chưa lắp đặt chạm cân

hoạt động mua bán diễn ra tấp nập
nhưng không rõ việc kiểm đếm khối lượng hàng bán của công ty trách nhiệm hữu hạn thịnh an bình
không cân xe đồng nghĩa không có số liệu lưu trữ
Kiểm tra theo chức năng thẩm quyền là phát hiện và những trường hợp nào mà vượt thẩm quyền thì sẽ báo cáo tỉnh.
Điểm B, khoản 1, điều 39, Nghị định số 33 năm 2000.
Quy định về xử phạt hành chính.
Hành vi không lắp đặt chạm cân.
Và hệ thống camera giám sát.
Tại các kho chứa, nơi vận chuyển khoáng sản ra khỏi mỏ.
Đối với khai thác khoáng sản.
Làm vật liệu xây dựng thông thường.
Có sử dụng vật liệu nổ công nghiệp.
Mức 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng.
Điểm B khoản 2 điều 60 quy định.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện có quyền phạt tiền đến 50 triệu đồng.
Như vậy, trách nhiệm kiểm tra, xử lý vi phạm này.
Trước tiên thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân huyện Hữu Lũng.
Các mỏ đá trên địa bàn huyện Hữu Lũng.
Hiện tập trung chủ yếu dọc hai tuyến tỉnh lộ 242 và 243.
Nơi thường xuyên có hàng trăm lượt xe tải trọng lớn hoạt động.
Đây cũng là một trong những tuyến giao thông quan trọng.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của huyện Hữu Lũng.
Nhưng hiện nay đã có hiện tượng xuống cấp, hư hỏng.
Thực trạng đường 243 thì cũng đã qua một thời gian sử dụng rất là lâu rồi, chậm được khắc phục sửa chữa. Thì.